Hôm nay là ngày 23 tháng Chạp, là ngày lễ cúng ông Công ông Táo theo phong tục cổ truyền.
Nhưng rất nhiều gia đình đã tổ chức lễ cúng ông Công ông Táo trước.
Sau khi làm lễ xong, người dân thường mang cá chép ra thả ở các ao hồ sông.
Năm nay theo ghi nhận tại Hà Nội, người dân đã có ý thức hơn trong việc thả cá.
Đồng thời bảo vệ môi trường trong sạch của thủ đô.
Xung quanh khu vực Hồ Tây đông nghịt người đi thả cá, tiễn ông Táo về trời.
Hầu hết mọi người vẫn đựng cá trong túi ni lông.
Nhưng cá được thả xuống hồ, còn túi ni lông được cho vào thùng rác.
Nhờ vậy, tình trạng rác ni lông ở Hồ Tây đã được cải thiện đáng kể.
Nhiều em nhỏ được cha mẹ cho đi thả cá cùng để hiểu về phong tục cổ truyền.
và được giáo dục ý thức bảo vệ môi trường. Mình cũng muốn đưa con đi để con biết là sau khi thả cá xong thì mình lên vứt túi lông ở đâu.
Còn tại khu vực Hồ Giảng Võ, nhóm bạn trẻ thuộc câu lạc bộ Go Green.
Tiếp tục dành chọn 2 ngày này để tuyên truyền, nâng cao ý thức của người dân khi thả cá.
Thông điệp nhóm muốn nhắn gửi tới mọi người là cá xanh thì Tết cũng xanh.
Các khẩu hiệu vui mắt, thùng đựng rác bố trí quanh hồ hay những món quà nhỏ.
Dành tặng các gia đình khi có ý thức bảo vệ môi trường.
Mọi người năm nay sử dụng các vật dụng thay thế rồi và không còn vứt rác xuống hồ nữa.
Như năm đầu tiên bọn em đến thì thấy hồ Giảng Võ này rất là nhiều túi ni lông.
Nhưng mà đến năm nay thì cái hiện tượng này được thay đổi đáng kể.
Khi mà số lượng túi ni lông không còn xuất hiện nhiều ở xung quanh hồ nữa.
Không thả túi ni lông xuống nước, nhưng thói quen sử dụng túi ni lông thì vẫn chưa dễ gì thay đổi.
Những người mang chậu hay mang hộp đi đựng cá như thế này chỉ chiếm tỷ lệ rất nhỏ.
Chúng tôi đang xây dựng cái kế hoạch để tuyên truyền trước tiên là trong hệ thống hội.
Hội viên và gia đình gương mẫu là hạn chế sử dụng túi ni lông.
Và lựa chọn.
Các cái sản phẩm mà nó thân thiện với môi trường hơn.
Việt Nam đang là nước tiêu thụ và xả ra lượng rác thải nhựa lớn trên thế giới.
Vào dịp Tết Ông Công Ông Táo, lượng túi ni lông đang xả ra môi trường tăng gấp nhiều lần so với ngày thường.
Vì vậy, mỗi người cần thay đổi thói quen, cùng chung tay hành động để giảm thiểu rác thải nhựa.
Để cá xanh thì Tết cũng xanh.